Liên quan đến vụ ẩu đả khiến một thanh niên tử vong, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự hai đối tượng là Võ Nhật Hào, trú tại tỉnh Hậu Giang và Nguyễn Hữu Huy, trú tại tỉnh Kiên Giang.
Vào khoảng 22 h ngày 21 tháng 11, Nguyễn Hữu Huy đang mua đồ ăn tại bờ kè kênh Sáng Xà No thuộc khu vực 1, phường 1, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang thì xảy ra mâu thuẫn với một thanh niên cũng mua đồ ăn tại đây.
Lúc này người thanh niên cầm dao và kéo tấn công Huy gây thương tích, buộc Huy phải bỏ lại xe mô tô, chạy bộ thoát thân. Sau đó Huy điện thoại kêu Võ Nhật Hào lấy hung khí để cả hai đi đánh lại.
Khi hai đối tượng đi xe mô tô quay lại chỗ bán đồ ăn thì gặp người thanh niên vừa rồi và tiếp tục xảy ra xô xát. Hậu quả là Hào đâm đối phương gục tại chỗ.
Nhận được tin báo, công an thành phố Vị Thanh phối hợp cùng với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang nhanh chóng bắt được hai đối tượng ngay trong đêm.
Vào rạng sáng ngày hôm nay tại quán Kem Phất nằm ở đường Hoàng Văn Thụ, thuộc tổ 1 phường Phan Đình Phùng, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên đã xảy ra một vụ cháy.
Rất may là hai nạn nhân mắc kẹt trong đám cháy đã được cứu nạn kịp thời ra ngoài an toàn.
Nhận được tin báo về vụ cháy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Thái Nguyên đã xuất 6 xe chữa cháy cứu nạn cứu hộ cùng với 30 cán bộ chiến sĩ ngay lập tức đến hiện trường.
Hiện trường xảy ra cháy là căn nhà ống một tầng lợp mái tôn, chỉ có một lối cửa trước thông ra ngoài.
Căn nhà do ông Nguyễn Hữu là chủ hộ, gian ngoài cho thuê làm quầy bán kem và gian bên trong là nơi sinh sống của hai mẹ con ông Tiến.
Thời điểm xảy ra cháy, khói lửa bao trùm, ông Tiến và bà mẹ không thoát ra được.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã có mặt kịp thời tại hiện trường, phá khóa cửa, kịp thời dập tắt đám cháy, ngăn chặn cháy lan và giải cứu hai nạn nhân.
Thưa quý vị, tại tỉnh Hải Dương, ngay khi phát hiện trên địa bàn tỉnh xuất hiện một số đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương đã yêu cầu xác lập chuyên án.

Quan đến hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với số tiền giao dịch trên 51 tỷ đồng.
Đối tượng không ở trên địa bàn, toàn bộ giao dịch cho vay nặng lãi được thực hiện trên mạng internet.
Nhưng yêu cầu đặt ra là phá án trong vòng 2 tuần. Đây là khó khăn không nhỏ đối với công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Chúng tôi cũng phải chuẩn bị xây dựng một cái kế hoạch phá án của đơn vị thật là cụ thể, kỹ lưỡng.
Phân công từng lực lượng một, tất cả cái hoạt động như tôi là hoạt động trinh sát thủ công.
Mà phải vẫn đảm bảo được cái bí mật, phải chia ra nhiều mũi khác nhau.
Qua việc mà chúng tôi chuẩn bị kỹ lưỡng kế hoạch thì chúng tôi đã bắt giữ được 5 đối tượng.
Cũng như là đã thu giữ được toàn bộ cái dữ liệu điện tử phản ánh cái hoạt động mà cho vay của cái nhóm đối tượng này.
Từ tháng 6 năm 2020 cho đến tháng 8 năm 2022 trên địa bàn thị trấn Nam Sách.
Qua xác minh, trong hơn 2 năm.
Các đối tượng đã cho vay hơn 13 tỷ đồng với 1.228 lượt vay.
Của các đơn vị nghiệp vụ.
Bộ Công an khuyến cáo tới người dân không tham gia các hoạt động cờ bạc.
Nhất là cá độ bóng đá qua mạng.
Cơ quan chức năng sẽ chủ động phát hiện, đấu tranh triệt xóa các tụ điểm.
Đường dây cờ bạc, cá độ bóng đá, phối hợp với các ngành tư pháp.
Đưa ra truy tố và xét xử nghiêm minh. Vâng ạ.
Như đã dự báo từ trước về diễn biến tình hình tội phạm cờ bạc và cá độ bóng đá.
Sẽ có những diễn biến phức tạp vào thời điểm trước trong mùa World Cup năm 2022.
Thời gian qua thì liên tiếp các đường dây đánh bạc, cá độ bóng đá.

Các đường dây này với số tiền tham gia đánh bạc rất lớn, lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Và điều này cho thấy mặc dù cơ quan công an đã đưa ra cảnh báo.
Nhưng các đối tượng cũng như một bộ phận người dân vẫn cố tình tham gia vào các trò chơi may rủi.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân về tình trạng này.
Rạng sáng ngày 13 tháng 11, Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Phá thành công chuyên án, bắt giữ 6 đối tượng trong đường dây với tổng số tiền hơn 1.000 tỷ đồng.

Và công an các địa phương triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc với quy mô hoạt động lên đến gần 30.000 tỷ đồng, bắt giữ 14 đối tượng.
Phương thức thủ đoạn chung của các đường dây đánh bạc, tổ chức đánh bạc này.
Đó là tổ chức cá độ bóng đá qua mạng thông qua các trang web cá cược như bóng88.com, agbóng88.com. Lúc nhận thì em sau em sẽ giao cho Thơm và Hà và Vinh thì là giao đô 9 và 10, 9 hoặc 10 tùy từng người. Thì thanh toán theo tuần vào thứ hai hàng tuần và tiền mặt.
Các đường dây cá độ được hình thành bởi các đối tượng cầm đầu tổ chức cờ bạc chuyên nghiệp.
Móc nối với nhà cái quản lý các trang web cá độ có máy chủ đặt tại nước ngoài.
Để thiết lập.
Chia nhỏ các chân rết tổ chức cá độ bóng đá trên không gian mạng tại Việt Nam.
Từ đó chúng tung ra nhiều hình thức chiêu trò quảng cáo, chào mời hấp dẫn công khai để lôi kéo người tham gia.
Cái hình thức mà cá độ bóng đá trong World Cup này diễn ra trên không gian mạng.
Thì đang có cái xu hướng diễn biến hết sức phức tạp.
Lý do tại sao như thế là bởi vì cái hình thức này hiện nay là các đối tượng tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc trên không gian mạng nó lợi dụng triệt để những cái sơ hở trong cái quản lý về thẻ tín dụng.
Tài khoản ngân hàng, quản lý về thanh toán qua trung gian.
Rồi lợi dụng triệt để những công nghệ hiện đại và như là các cái phần mềm trên không gian mạng.
Qua cái điện thoại có thể kết nối internet thì có thể tổ chức đánh bạc được.
Người dân hiện nay hầu hết đều sử dụng điện thoại thông minh.
Nên dễ dàng tạo tài khoản và kết nối chuyển tiền, nạp tiền để tham gia cá cược.
Do đó rất dễ bị cuốn hút vào các đường dây đánh bạc, tổ chức đánh bạc qua mạng.
với hình thức cá độ bóng đá hay các trò chơi trực tuyến.
Người chơi sẽ đối diện với hệ lụy, đó là rơi vào tình trạng khuynh gia bại sản vì cờ bạc.
Đồng thời cũng sẽ phải đối diện với bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Khi cơ quan công an đấu tranh và bóc gỡ.
Ngoài việc thắng thua thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái hệ lụy đến cái bản thân cái người tham gia.
Cũng như gia đình của người ta.
Và nó nảy sinh rất nhiều tội phạm khác, từ cái tội phạm bắt giữ người trái pháp luật.
Cho đến tội phạm lừa đảo.
Trộm cắp, đây là cái hệ lụy rất lớn cho xã hội, cho nên tôi cũng đề nghị rằng.
Những người dân tham gia và xem bóng đá trong mùa World Cup ấy.
Cần phải hiểu rằng tất cả những hành vi cá cược để cá cược trong cái World Cup này.
Bằng vật chất, bằng tiền bạc thì đều là vi phạm pháp luật và sẽ bị xử lý nghiêm.
Việc triệt phá đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc ngay từ đầu mùa giải World Cup.
Cho thấy sự chủ động, nhận diện từ sớm, từ xa, kịp thời ngăn chặn.
Những hệ lụy khôn lường, nhất là.
Trong thời gian diễn ra World Cup 2022, Bộ Công an khuyến cáo người dân.
Không tham gia các hoạt động cờ bạc, nhất là cá độ bóng đá qua mạng.
Trong thời gian tới, các đơn vị sẽ chủ động phát hiện, đấu tranh triệt xóa.
Các tụ điểm, đường dây cờ bạc, cá độ bóng đá, đồng thời phối hợp.
Với các ngành tư pháp đưa ra truy tố xét xử nghiêm minh, tạo sức răn đe.
Chung toàn xã hội.
Qua những ghi nhận của chúng tôi đều cho thấy khi trái bóng World Cup lăn.
Trên sân cỏ.
Cũng là lúc mà tội phạm cá độ bóng đá nở rộ với nhiều hình thức rất tinh vi.
Tuyệt đối không chủ quan lơ là với đối tượng phạm tội cá độ bóng đá.
Dịp World Cup, lực lượng công an đã triển khai nhiều giải pháp để phòng ngừa.
Ngăn chặn và đấu tranh.
Bước đầu đã phát hiện và chặt đứt được nhiều đường dây.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng.
Ngay trước khi World Cup 2022 diễn ra, Công an phường Hòa Minh đã tổ chức.
Cho tất cả các cơ sở kinh doanh cà phê giải khát, dịch vụ internet công cộng.
Trên địa bàn ký cam kết không tổ chức tham gia cá độ bóng đá.
Cùng với đó, lực lượng cảnh sát khu vực cũng thường xuyên nắm địa bàn.

Đảm bảo an ninh trật tự trong suốt thời gian diễn ra World Cup.
Quán mình thì không có cái banh hay bóng hay là chuyện đỏ đen ở đây.
Mình cũng có anh em ở phường mời về để.
Nói chung là làm việc và cam kết rồi.
Nói chung là mình cũng biết cái vấn đề mà banh bóng với lại.
Nó mới vi phạm pháp luật.
Thành ra là mình là không có làm chỉ có bán bình thường như mọi người.
Thực hiện cái mệnh lệnh của giám đốc thì chúng tôi sẽ tiến hành rà soát.
Và đánh mạnh vào các tụ điểm cờ bạc, số đề trên địa bàn.
Và sẽ có những cái xử lý.
Nghiêm trước pháp luật đối với những đối tượng có cái hành vi vi phạm liên quan tới cờ bạc.
Trong thời gian đầu ra quân, lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện và chặt đứt được nhiều đường dây cá độ bóng đá lớn.
Mở rộng chuyên án để truy bắt những đối tượng có liên quan.
Đây là những đường dây phân công phân cấp, tổ chức chặt chẽ, sử dụng các phương tiện công nghệ cao để tổ chức cá độ bóng đá.
Gây rất nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng.

Phần nhiều qua trinh sát thì nó toàn là chuyển khoản qua ngân hàng.
Cho nên là cái việc mà đấu tranh mà để chi ra cái chứng cứ thì nó cũng rất là khó khăn trong cái này.
Nhưng mà với tinh thần nỗ lực thì đội 3 của phòng hình sự là theo dõi, tập trung lực lượng, cái đầu mối cũng như là cái phương thức thanh toán.
Thời gian, địa điểm.
Để mà có đủ cái chứng cứ để mà buộc các đối tượng và tiến hành bắt giữ.
Nhận định diễn biến tệ nạn cá độ bóng đá trong mùa World Cup 2022, Công an thành phố Đà Nẵng đã phân công trách nhiệm đối với từng cấp.

Bên cạnh đó cũng cần có sự vào cuộc của các cấp chính quyền, các tổ chức đoàn thể và quần chúng nhân dân để quyết liệt ngăn chặn tệ nạn này.
Đảm bảo an ninh trật tự trong suốt thời gian diễn ra World Cup.
Thông tin vừa rồi đã khép lại mục An ninh trật tự.

24/7. Mở đầu bản tin nhịp.
kính thưa quý vị vào trưa ngày hôm nay bản tin nhịp sóng hai mươi bốn trên bảy ngày hôm nay sẽ là những tin tức về an ninh trật tự
Kính thưa quý vị, vào trưa ngày 23 tháng 11, tại ngã tư.

Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 10 giờ 30 phút, trên đoạn đường vắng ít người đi lại, đã xảy ra một vụ tai nạn giữa xe máy và ô tô.

Di chuyển trên đường Dương Lâm, khi đến ngã tư giao với đường Bạch Ôn Đông.
Thì va chạm mạnh với xe ô tô biển kiểm soát 51G 04074.
Vụ tai nạn đã khiến hai phương tiện biến dạng và hư hỏng nặng.
Hậu quả làm anh Hải, tài xế xe máy bị trọng thương, được người dân đưa đi cấp cứu.
Hiện vụ tai nạn đang được công an tiến hành điều tra xử lý.
Ngày 23 tháng 11, Công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã tiến hành kiểm tra hai tiệm cầm đồ.
Và phát hiện các cơ sở này có hành vi vi phạm nhận cầm cố trên 200 xe máy không chính chủ.
Nên đã tiến hành lập biên bản tạm giữ các phương tiện này.
Kiểm tra tại tiệm cầm đồ Thúy Đạt ở xã Đức Hòa Hạ do Nguyễn Thị Dương.
Sinh năm 1988 làm người đại diện và tiệm cầm đồ Đức Tuấn ở xã Mỹ Hạnh Nam.
Do Nguyễn Thị Ngọc Phượng, sinh năm 1988 là người đại diện.
Công an huyện Đức Hòa.
Phát hiện hai tiệm cầm đồ này có năm kho chứa xe ở nơi bí mật không cùng địa chỉ.

Cũng như không xuất trình được giấy đăng ký phương tiện.
Công an huyện Đức Hòa đã tạm giữ 209 xe mô tô các loại để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thực hiện kế hoạch của Công an tỉnh về mở cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự.

Qua công tác phối hợp phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang và công an huyện Gò Công Tây.
Phá tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đánh bài ăn thua bằng tiền tại hộ Bành Tân Lợi.
Thuộc khu phố 3 thị trấn Vĩnh Bình, huyện Gò Công Tây.
Lực lượng làm nhiệm vụ tiến hành làm việc với 28 đối tượng, thu giữ 222 lá bài tây, 47 bộ bài.
Tạm giữ trên 303 triệu đồng, 21 điện thoại di động, 23 xe mô tô và một số đồ vật liên quan.
Tụ điểm đánh bạc do đối tượng Nguyễn Ngọc Trong, cư trú ấp Thạnh Lạc Đông.
Xã Thạnh Nhật, huyện Gò Công Tây tổ chức.

Thời điểm càng về cuối năm thì tệ nạn đánh bạc càng có chiều hướng gia tăng.

Để chủ động phòng ngừa, đấu tranh trấn áp có hiệu quả với tội phạm và tệ nạn cờ bạc.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để đấu tranh ngăn chặn loại tội phạm này. Sau.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên.

Mới đây, lực lượng trinh sát hình sự công an huyện Xuân Lộc bắt quả tang 12 đối tượng.
Tuổi đời từ 23 đến 70, ngụ huyện Cẩm Mỹ, Xuân Lộc và thành phố Long Khánh của tỉnh Đồng Nai.
Đang sát phạt nhau ăn tiền dưới hình thức chơi tài xỉu tại một căn nhà trong rẫy.
Ở ấp Chiến Thắng, xã Bảo Hòa.
Thu giữ một bộ lắc tài xỉu, 8 điện thoại di động, 7 xe máy các loại.

Qua đấu tranh, cơ quan công an xác định sòng bạc trên do đối tượng Lưu Thanh Tùng.
Tuổi, ngụ huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đứng ra tổ chức để thu tiền sâu. Tôi tổ chức chiếu bạc này được 3 ngày. Mấy con bạc gần nhà thì ấy thì tự biết, còn xa thì gọi điện thoại. Mỗi ngày tôi thu được 600-700 ngàn triệu. Tình hình cờ bạc trên địa bàn huyện Xuân Lộc diễn biến hết sức phức tạp. Thì trong đó chủ yếu các đối
Tượng hoạt động cờ bạc truyền thống như đá gà, lắc tài xỉu, chơi bầu cua và đặc biệt là các đối tượng.
Có những cái thủ đoạn, phương pháp hoạt động hết sức tinh vi.

Tại những nơi rẫy vắng vẻ, ít người qua lại, địa hình, địa vật, địa thế là hiểm trở.
Và tổ chức các đối tượng trong đường cảnh giới để gây khó khăn cho lực lượng.
Vây bắt, triệt xóa của cơ quan công an.
Trước đó, Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cũng bắt quả tang 17 đối tượng.
Đang tham gia đánh bạc ăn tiền dưới hình thức xì dách.
Tại một căn nhà ở ấp Tam Hiệp, xã Xuân Hiệp.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ 9 xe máy các loại, 11 điện thoại di động.
Tám bộ bài tay và hơn 153 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.

Giải pháp trong đó là thứ nhất là tham mưu cho cấp ủy, chính quyền địa phương và các ngành phối hợp công tác tuyên truyền tác hại của cái việc là đánh bạc.

Và sau Tết, trong đó là có đối với loại tội phạm.
Cờ bạc, đánh bạc trái phép.
Và cái thứ tư là phối hợp.
Với các lực lượng địa bàn giáp ranh.
Các đơn vị bạn giáp ranh.
Để gì cùng nhau phối hợp quản lý chặt.
Số đối tượng là đánh bạc trái phép.
Để phối hợp xử lý.
Để kịp thời phát hiện các tụ điểm tệ nạn.
Nhất là tệ nạn đánh bạc trong thời gian tới.

Sẽ tổ chức tuần tra khép kín địa bàn.
Tuyên truyền vận động để người dân nêu cao cảnh giác.
Chủ động báo tin tố giác tội phạm về cờ.
Cho lực lượng công an. Bên cạnh đó, lực lượng công an chủ động tham mưu cấp ủy chính quyền các địa phương.
Để triển khai các phương án kế hoạch.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm vừa có văn bản.
Kiến nghị gửi Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Về một số nội dung mới.
Dự kiến là sẽ đưa vào nghị quyết.
Thay thế cho nghị quyết 54.

Nhằm kiểm soát chặt chẽ các hành vi vi phạm môi trường.
Theo đó, Tp hcm đề xuất cho phép.
Ủy ban nhân dân các cấp được sử dụng.
Các thiết bị có sẵn như camera, camera giao thông.
Camera giám sát an ninh trật tự.
Tại các địa phương để phát hiện các hành vi.
Xả rác tiểu tiện sai nơi quy định.

Vi phạm vệ sinh nơi công cộng được ghi nhận.
Từ các thiết bị trên để làm căn cứ xử phạt.
Đối tượng vi phạm. Ngoài ra, tp hcm.
Còn đề xuất sẽ thí điểm cho cắt điện.
Cắt nước các công đoạn sản xuất.
trong quá trình khưởng chế thi hành quyết định
Xử phạt hành chính, thi hành biện pháp.
Khắc phục hậu quả về bảo vệ môi trường.
Kiến nghị này được Ủy ban Nhân dân tp Hcm đưa ra.
Do các nghị định về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực bảo vệ môi trường trước đó.
Không có phần quy định về phạt nguội.
Dẫn tới khó khăn cho các ngành chức năng.
Khi không thể theo dõi để phát hiện và xử phạt.
Trực tiếp các hành vi vi phạm hành chính.

Kính thưa quý vị, từ đầu năm 2022 đến nay.

Và tăng trưởng ấn tượng của ngành du lịch.
Và tính đến hết quý 3 năm 2022.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đón trên 23,7 triệu lượt du khách.
Trong đó thì có 21,6 triệu lượt khách nội địa.
Hơn 2,1 triệu lượt khách quốc tế.
Và là địa phương dẫn đầu cả nước.
Về thu hút khách du lịch.
Hiện ngành du lịch thành phố đang chạy nước rút.
Cho những tháng cuối năm đẩy mạnh đầu tư.
Nâng cao chất lượng sản phẩm.
Và lên phương án dồn sức thu hút du khách.

Bởi điều kiện thời tiết không thuận lợi.
Lạm phát tăng cao.
Nên việc chi tiêu của du khách có phần dè dặt hơn.
Tuy nhiên lại là mùa du lịch của mua sắm và trú đông.
Cũng chính vì vậy mà nhiều doanh nghiệp lữ hành.
đã chuẩn bị kỹ lưỡng cơ sở vật chất.
Làm mới sản phẩm dịch vụ du lịch.
Để đón đầu được những lượng khách này.
Chúng ta sẽ tập trung vào chiều sâu.
Và nâng cấp để làm sao mà.
Để sản phẩm đó sẽ có thể là đáp ứng.
Cùng lúc được cả hai nhu cầu.
Khi đối tượng khách quốc tế vào Việt Nam trong năm 2020.
Bán những sản phẩm thực chất.
Mang tính chất là tạo nên điểm nhấn.

Tại đây thông qua những sản phẩm tour du lịch.
Tại thành phố và kết hợp với lại các tỉnh lân cận.

Nhưng lượng khách quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ đạt 39,5% so với kế hoạch năm.
Những thị trường như châu Âu.
Du khách đến tp hcm còn hạn chế.

Và lượng khách mua sắm cuối năm nay.
Sở Du lịch tp hcm đã xây dựng.
Và thiết kế nhiều loại hình sản phẩm du lịch mới.
Tuy nhiên, theo các doanh nghiệp trong ngành.
Việc thu hút du khách quốc tế sẽ khó đạt được.
Mục tiêu như kỳ vọng nếu như không có.
Những sản phẩm du lịch đủ sức hút.
Đối với lại chúng tôi vẫn sử dụng.
Cái từ gọi là vớt vát lại.
Tại vì cao điểm là chúng tôi nhận được.
Hàng chục đoàn trong một tuần.
Thì bây giờ chúng tôi chỉ còn được.
Vài đoàn trong một tuần thôi.
Thì năm nay chi phí gì nó cũng tăng.
Nó tăng từ mùa hè tăng tới bây giờ.
Và chưa có dấu hiệu giảm.
Thì chúng tôi không thể nào móc tiền túi ra.
Để hỗ trợ giá cho khách hàng được.
Cho nên giá năm nay.
Chúng tôi vẫn giữ ở mức độ là trung bình.
Theo tôi, với lượng khách quốc tế.
Chưa được kỳ vọng.
Thì ngành du lịch ngoài việc xây dựng.
Các sản phẩm thì cần xây dựng.

Kỹ thuật số, đặc biệt là trong du lịch.
Luôn luôn tồn tại những cái nhóm khách hàng.
Trung thành và chúng tôi cần.
Phải thấu hiểu được tâm lý của họ.
Để chiếm được thị phần lớn trong du lịch.
So với các đối thủ cạnh tranh.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương.

Kết nối với nhiều tỉnh, thành phố trong nước và quốc tế.
Cùng với đó, thành phố cũng được đánh giá.
Là có nhiều nét đặc trưng của kiến trúc.
Di sản nổi tiếng, cơ sở hạ tầng, sản phẩm.
Dịch vụ đa dạng. Cùng với việc.

Thành phố kỳ vọng sẽ hoàn thành mục tiêu.
Đón 3,5 triệu lượt khách quốc tế trong năm nay.
Thưa quý vị, trong quá trình tuần tra trên đường.
Phạm Văn Đồng vào chiều ngày 22 tháng 1.
Tổ tháng 11, tổ công tác.
Của đội cảnh sát giao thông số 6.

Đã dừng một xe tải mang biển kiểm soát 24.
Có dấu hiệu vi phạm luật giao thông.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng.
Đã phát hiện trên xe vận chuyển hàng lậu.
Số lượng lớn vào địa bàn thủ đô.

Phía ngoài thùng xe tải.
Hầu hết là bánh kẹo, thực phẩm.
Tài xế đã xuất trình được hóa đơn chứng từ đầy đủ.
Tuy nhiên thì khi cảnh sát tiếp tục kiểm tra.
Toàn bộ số hàng hóa phía trong thùng xe tải.
Thì phát hiện 36 gói xúc xích.
Có chữ nước ngoài đựng trong hàng trăm hộp cắt tông.
Ngoài ra thì cơ quan chức năng.
Cũng đã phát hiện gần 7.000 gói bánh.
Các loại đi cùng chuyến hàng.
Không có hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Lái xe khai nhận được một chủ hàng.
Ở thành phố Thủ Dầu Một, Bình Dương.
Thuê trở hàng từ cửa khẩu Kim Thành, Lào Cai đi tiêu thụ.
Mọi giao dịch chỉ thực hiện trên điện thoại.
Và lái xe không có được cung cấp.
Bất cứ thông tin gì về lô hàng này.
Ngay sau đó thì lái xe cùng với toàn bộ số hàng trên.
Đã được bàn giao cho đội quản lý thị trường số 13.
Và đội cảnh sát kinh tế công an quận Cầu Giấy.
Tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, Công an thành phố Tuy Hòa.
Tỉnh Phú Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thi hành lệnh.
Bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nguyễn Thị Kim Chi, sinh năm 2000.
Trú tại xã An Cư, huyện Tuy An.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh.
Đã phối hợp với công an thành phố Tuy Hòa.
Phát hiện các tài khoản Facebook Mộc Trà, Muội Muội.
Molly Nguyễn do Nguyễn Thị Kim Chi làm chủ.
Thường xuyên đăng tải thông tin hình ảnh.
Liên quan đến hoạt động từ thiện.

Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người.

Với tổng số tiền trên 150 triệu đồng.

Theo quy luật, vào thời điểm này.
Thì du lịch Việt Nam bắt đầu bước vào.
Mùa cao điểm đón khách quốc tế.
Nhất là những kỳ nghỉ lễ kéo dài tới đây.
Như là Noel và Tết Dương lịch.
Vậy các đơn vị lữ hành hiện đã ghi nhận.
Lượng khách đặt tour như thế nào?
Sự tăng trưởng có được như kỳ vọng hay không?
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Là công ty lữ hành có thế mạnh khai thác.
Khách quốc tế, đơn vị này cho biết.
So với thời điểm trước đây, khách du lịch nước ngoài.
Đặt tour đến Đà Nẵng cũng như đến Việt Nam.
Tăng khoảng 50% so với những tháng trước.
Trong đó chủ yếu là khách Hàn Quốc.
Ấn Độ, Mã Lai.
Đặc biệt là khách Ấn Độ.
Với việc đẩy mạnh xúc tiến, mở thêm nhiều đường bay.
Thị trường khách 1,4 tỷ dân này.
Có sự tăng trưởng ấn tượng.
Hiện nay là thị trường.
Trọng điểm là Ấn Độ. Trước đây.
Thì khách quốc tế đến với công ty là.

Từ các thị trường châu Âu.
Nhưng mà hiện nay là.
Do nó thuận lợi về đường bay.
Thì cái thị trường nó tự động phát.
Phát triển lên.

Của đường bay mà khách người ta đến.
Tiếp cận với lại sản phẩm du lịch Việt Nam nhiều.
Để thu hút khách du lịch quốc tế.
Các đơn vị lữ hành đã triển khai nhiều chương trình.

Du lịch hấp dẫn.
Tạo sự cạnh tranh với các nước trong khu vực.
Điểm thuận lợi là hiện nay các dịch vụ đầu vào.
Như lưu trú, vận chuyển có chính sách tốt.
Do đang là thời kỳ thấp điểm.
Của khách du lịch nội địa.
Chúng tôi phối hợp với các đơn vị.
Cung ứng dịch vụ.
Ví dụ như là khách sạn và nhà hàng.
Nếu đoàn nào đi rơi vào.
Cái thời điểm của cái mùa Noel.
Tết Tây. Ví dụ như các cái đêm Noel.
Mà những cái đoàn khách chúng tôi đón.
Thì sẽ có.

Như là mũ ông già Noel.
Hoặc là trưởng đoàn.
Thì sẽ có cái bộ đồ của ông già Noel.
Và trong đêm đó thì sẽ có đốt.
Tham gia vào cái lễ đón Giáng sinh.

Từ các thị trường quốc tế đang tăng rất là cao.
Và đối với thị trường quốc tế.
Thì bao giờ cũng cần có một cái thời gian.
Có cái độ trễ để từ khi mà chúng ta tuyên bố mở cửa.
Cho đến khi mà họ quyết định.
Là đi du lịch Việt Nam.
Thì cần có một cái thời gian.
Và đây là cái thời điểm mà khách đã có cái sự lựa chọn.
Lượng khách quốc tế tăng.
Nhất là từ nay cho đến hết năm.
Tuy nhiên, so với mục tiêu đón 5 triệu lượt khách.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Mà ngành du lịch Việt Nam đã đặt ra.
Thì vẫn còn nhiều khó khăn.
Khi 10 tháng đầu năm, nước ta mới chỉ đón hai.
Triệu lượt khách quốc tế.
So với cái kỳ vọng.
Thì chúng ta chưa đạt được.
Nó có nhiều cái lý do.
Như chúng ta đã biết.
Thì vừa chiến tranh.
Rồi vừa biến động kinh tế. Rồi.
Đặc biệt là cái tỷ giá.
Thì đó là một cái lực cản rất lớn.
Bên cạnh đó, những thị trường truyền thống lớn.
Như Trung Quốc chưa mở cửa.
Hàn Quốc tiếp tục kiểm soát chặt.
Do dịch bệnh bùng phát.
Có thể thấy để khôi phục khách quốc tế.
Như mục tiêu đặt ra.
Đặc biệt là như cùng kỳ năm 2019.
Vẫn còn là vấn đề thời gian.

Một số tin tức kinh tế nổi bật.
Có trong 24 giờ qua.
Các cửa hàng quần áo, giày dép giảm giá.
Từ 40 đến 70%.
Siêu thị cũng đồng loạt khuyến mại hàng nghìn.

Thậm chí ưu đãi 50 đến 75%.
Được nhiều siêu thị áp dụng.
Theo các hệ thống siêu thị.
Họ đã phải vận động các doanh nghiệp.
Nhà cung cấp cùng chia sẻ khó khăn.

Thời gian qua. Vài ngày nữa.

Shopee, Lazada cũng nhập cuộc đua khuyến mãi này.

Người dùng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ có cơ hội mua được nhiều sản phẩm.
Giảm giá đến 100%.
Trên mọi ngành hàng ở các sản thương mại điện tử này.
Báo cáo xu hướng giao hàng thực phẩm.
Và hàng hóa tại Đông Nam Á.
Năm 2022 dựa trên thông tin khảo sát.

Giao đồ ăn và hàng hóa khu vực Đông Nam Á.

Vừa được Grab công bố cho biết.
Người dùng vẫn tiếp tục ưa thích sử dụng.

Giao đồ ăn và hàng hóa là một phần.

Người dùng Singapore chi nhiều nhất.
Cho việc giao hàng, trong khi người dùng Việt Nam.
Đặt hàng thường xuyên nhất trong khu vực.
Tại Việt Nam, đối tượng sử dụng dịch vụ.
Giao hàng nhiều nhất có xu hướng là.
Các gia đình trẻ.
Thành phố Đà Lạt sẽ cung ứng khoảng 200 triệu.
Cành hoa cho thị trường Tết Nguyên đán.
Năm nay tăng khoảng 15% so với.
Năm ngoái, theo phòng kinh tế.
Thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng, nhà vườn.
Tại Đà Lạt đã xuống giống khoảng 850 hectare.
Tương ứng gần 200 triệu cành hoa.
Các loại. Vụ hoa Tết năm nay.
Thời tiết thuận lợi cho cây phát triển mạnh.
Thị trường có nhiều tín hiệu khả quan.
Nên nhiều nhà vườn kỳ vọng.
Vụ hoa Tết sẽ đạt lợi nhuận cao.

Loại hình kinh tế ban đêm đã xuất hiện.
Và phát triển tại các thành phố lớn trên cả nước.
Hà Nội với lợi thế sẵn có.
Cũng đã đáp ứng nhu cầu của thực tiễn.
Phát triển kinh tế ban đêm sẽ là xu hướng.
Tất yếu của thủ đô. Tuy nhiên thì mô hình này.

Tổ chức, quản lý, đặc biệt là.
Cần có cơ chế phù hợp để phát triển bền vững.
Ghi nhận sau của phóng viên Kinh tế và Tiêu dùng.
Đặt chân đến phố cổ.
Khi thành phố lên đèn, du khách sẽ cảm nhận.
Được nét sôi động của Hà Nội về đêm.
Khu vực Tạ Hiện, Lương Ngọc Quyến.
Ngoài dịch vụ ăn uống, nhà hàng.
Còn bày bán đủ các loại hàng hóa, sản phẩm.
Các vùng miền, thu hút hàng vạn lượt du khách.
Trong và ngoài nước.
Phố đi bộ vào ban đêm của Hà Nội thực sự rất là sôi động.
Tại đây thì có phong phú.
Các loại hình dịch vụ để phục vụ cho du khách.
Giá cả thì chúng tôi cảm thấy.
Cũng vừa vừa.
Mới đến đây lần đầu tiên, tôi khá ấn tượng.
Với các loại hình dịch vụ ban đêm của thành phố nhỏ này.
Còn với người dân Hà Nội.
Khi thành phố lên đèn thì họ cũng tranh thủ.
Sắp xếp thời gian để đến tham quan, thưởng thức.

Các loại bánh trái.
Sau những ngày làm việc căng thẳng và mệt mỏi.
Theo tôi nghĩ là.

Là Hà Nội là.
Không gian sinh hoạt văn hóa.
Rất là sôi động.
Và nó cũng là một cái sân chơi cho các bạn trẻ.
Thậm chí cả những cái tuổi như tôi.
Những người già, món ăn thì đa dạng phong phú.
Mọi người đến đây sinh hoạt cuối tuần.
Thì quên hết cái mệt mỏi.
Sau 23 năm đại dịch.

Cho mọi người tham gia.
từ đầu tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Khi xã hội trở lại.
Trạng thái bình thường mới.
Nhiều chợ đêm đã được khai thác trở lại.
Chợ hoa đêm quảng bá.

Thực sự sôi động từ 6 giờ tối.
Đến tận 7, 8 giờ sáng ngày hôm sau.
Bên cạnh đó, các tour du lịch đêm.

Góp phần cho sự phát triển kinh tế ban đêm.
Của Hà Nội ngày một sôi động hơn.
Trải qua 2 năm.
Thời gian Covid ấy.
Thì mình thấy những cái hoạt động về đêm.
Của Hà Nội cũng trở nên khá sôi động.
Tất cả những hoạt động như là về ẩm thực.
Cũng như là về khách tour.
Đi lại rất là nhiều.
Trong khu phố cổ này.
Đặc biệt về tour và vé máy bay của bên mình.
Thì cũng đã phát triển hơn.
Tức là lượng khách đã có nhiều hơn.
Thu nhập của các chị thì cũng chỉ được hai.

Không nhiều đâu.

Một chút, một chút, một chút.
Thế là bù đại lại.
Chứ bây giờ cày cấy.
Nhà nông bây giờ cái.
Nó cũng.
Nó cũng vất vả, một năm nó chỉ có hai vụ thôi.
Cái này là mình làm thêm.
Không chỉ du khách.

Cũng có nhu cầu mua sắm đi chơi rất cao.

Vì thế mà thúc đẩy các hoạt động vui chơi giải trí.
Mua sắm và sử dụng các dịch vụ khác.
Vào ban đêm.
Rõ ràng sẽ kích thích được nhu cầu tiêu dùng.
Chính vì lẽ đó mà Hà Nội nên tận dụng tiềm năng.
Để phát triển loại hình kinh tế ban đêm này.

Cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính.
Kinh doanh về mặt ban đêm ấy, thì nó có nhiều cái lợi thế hơn nếu mà so sánh so với ban ngày. Bởi vì ban đêm là cái thời gian mà rất nhiều các cái cá nhân, các cái tổ chức người ta mở các cuộc liên hoan.